các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào trụ sở và hành hung các cán bộ công an phường trong cơn phê ma túy đá. Vào khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Trần Văn Hà đã cầm theo một thanh sắt nhọn dài khoảng 30 cm đến ngã ba đường Tô Hiệu, Võ Thị Sáu.
Đe dọa rồi yêu cầu một người làm nghề grabbuy trở đến trụ sở cơ quan công an.
Do sợ hãi, tài xế xe GrabBike đã chở đối tượng Hà đến trụ sở công an phường Vĩnh Trường.
Khi vừa xuống xe, Hà đã xông vào trong cơ quan cầm thanh sắt đuổi đánh đồng chí Cao Văn Trung nhưng không được.
Sau đó Hà chạy ra ngoài đuổi đánh người dân rồi quay lại trong trụ sở công an phường.
Dùng thanh sắt nhọn tấn công đồng chí Nguyễn Duy Đông khiến đồng chí Đông bị thương tích ở tay phải và vùng đùi trái.
Ngay lập tức lực lượng công an phường đã khống chế bắt giữ được đối tượng Hà.
Vào ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đang phối hợp cùng lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xét nghiệm ADN danh tính của người đàn ông tử vong bên chiếc xe máy bị thiêu rụi.
Vụ việc được người dân phát hiện vào đêm qua và trình báo với cơ quan công an.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm qua, người dân địa phương phát hiện một thi thể bị cháy bên chiếc xe máy chưa rõ biển số nên đã trình báo với cơ quan công an.
Hiện trường phát hiện vụ việc cách quốc lộ 28 đèo Đại Ninh khoảng 5 km.
Tiến hành điều tra, trước đó vào chiều ngày 12 tháng 2, Vi Thanh Thiện điều khiển xe máy đến nhà chị Hoàng Thị Thu Nga tại xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Sau đó Thiện rụ rỗ.
Chở bé trai là con của chị Nga ra khỏi nhà. Hình ảnh đã được camera ghi lại.
Cho đến chiều tối cùng ngày, người dân phát hiện thi thể của cháu bé tại một nơi vắng vẻ nên đã trình báo với cơ quan công an.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân của vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm giữa Thiện với chị Nga.
Thiện đã sát hại cháu bé rồi bỏ trốn.
Khiến biết rằng khó có thể trốn thoát được sự trừng trị của pháp luật, Thiện đã chạy xe ra Bình Thuận và tự thiêu.
Và hiện vụ việc đang tiếp tục được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Sau hai lần hoãn phiên tòa phúc thẩm, vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tiếp tục mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Vũ Hải và bị cáo Ngô Tuyết Phương cùng trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội về tội trốn thuế.
Tại phiên tòa, ngoài bị cáo Trần Vũ Hải còn có hai bị cáo không kháng cáo là Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm, cùng 10 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Bị cáo Ngô Tuyết Phương tiếp tục có đơn xin vắng mặt.
Trong phần làm thủ tục khai mạc phiên tòa, bị cáo Trần Vũ Hải và các luật sư bào chữa đưa ra nhiều lý do và đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục hoãn phiên tòa.
Tuy nhiên, qua xem xét ý kiến của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cùng những lý do mà bị cáo Hải và các luật sư viện dẫn, hội đồng xét xử quyết định tiếp tục phiên xét xử.
Trước đó vào ngày 15 tháng 11 năm 2019, trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án trốn hơn 280 triệu tiền thuế liên quan đến việc mua bán nhà đất số 78/40 Tuệ Tĩnh, thành phố Nha Trang.
Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm 18 tháng cải tạo không giam giữ, buộc bị cáo Lắm phải trả lại 280 triệu đồng trốn thuế cho nhà nước.
Đồng thời phạt bổ sung hai bị cáo Hạnh và Lắm mỗi người 50 triệu đồng, bị cáo Trần Vũ Hải và bị cáo Ngô Tuyết Phương mức án 12 tháng cải tạo không giam giữ, đồng thời phạt bổ sung mỗi bị cáo 20 triệu đồng.
Hai bị cáo Hạnh và Lắm không kháng cáo, bị cáo Hải và Phương cùng có đơn kháng cáo toàn bộ bản án.
Thưa quý vị và các bạn, những biện pháp hạn chế nạn tín dụng đen trong thời gian vừa qua dù rất mạnh mẽ, nhưng có lẽ mới chỉ tiếp cận dưới góc độ nhà quản lý.
Trong khi tín dụng đen lại có thể nảy sinh tồn tại và phát triển chủ yếu dựa trên chính nhu cầu vay nóng trong người dân.
Điều này khiến cho nạn tín dụng đen khó bị chia xóa triệt để. Cứ đường dây này bị phát hiện thì đường dây khác lại mọc lên.
Mới đây tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa bắt giữ được 3 đối tượng từ Hà Nội vào Thừa Thiên Huế để cho vay nặng lãi với tổng số tiền cho vay gần 4 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Minh Đức, Cao Huy Tiệp và Vũ Minh Hiếu đều trú tại Hà Nội, vào Thừa Thiên Huế và thuê phòng trọ.
Tại thời điểm bị bắt giữ, lực lượng công an thu giữ được 12 triệu 400 nghìn đồng, 4 điện thoại di động, hai xe máy.
Đây là những thiết bị điện tử, phương tiện mà các đối tượng sử dụng để phục vụ việc đi thu tiền hàng ngày của người vay.
Em vào cho người ta vay tiền ạ. Em cho vay 5-10 triệu, 5-10 triệu, 15 triệu cũng có.
Và có những người mà muốn vay thêm thì nếu mà người ta có công ăn việc làm ổn định thì em vẫn cho người ta vay để kinh doanh các thứ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ nguồn vốn cho vay do đối tượng ở Hà Nội cung cấp, nhóm đối tượng hoạt động cho vay bắt đầu từ tháng 10 năm 2019.
Với thủ tục cho vay rất đơn giản, như cho người vay viết giấy vay tiền, lấy thông tin rồi chụp ảnh, giữ giấy chứng minh nhân dân hoặc hộ khẩu, giấy phép lái xe.
Chỉ hơn 3 tháng hoạt động, nhóm đối tượng đã lập 326 hợp đồng vay của 145 người với tổng số tiền cho vay gần 4 tỷ đồng, lãi suất cho vay hơn 120% một năm.
Để thuận lợi cho việc thu nợ và lãi, các đối tượng phân công nhau phụ trách từng khu vực, hàng ngày có nhiệm vụ tìm người vay để thu tiền.
Anh vay cách đây 3 năm.
Và vay 10 triệu thì phải trả thành 12 triệu trong vòng 60 ngày.
Khi vay thì họ cắt lại 400.000.
Và hàng ngày mình phải trả 200.000 trong vòng 60 ngày.
Thì hàng ngày có người họ đi thu và mình sẽ nộp tận nơi.
Các đối tượng này đều là người ngoại tỉnh đến Huế để hoạt động.
Chúng thường xuyên thay đổi chỗ ở, không có văn phòng giao dịch, không phát tờ rơi quảng cáo hay lưu trữ hồ sơ sổ sách.
Giữ lại ảnh trên điện thoại.
Chúng quản lý bằng phần mềm liên lạc và trao đổi thông tin qua các ứng dụng xã hội.
Bên cạnh đó, các đối tượng này còn gợi ý khách hàng tìm kiếm người quen có nhu cầu cấp vốn giới thiệu cho bọn chúng để hưởng vay vốn ưu đãi.
Hoặc có thể vay không lãi suất, không phí hồ sơ.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Các đối tượng tạo thành một vòng tròn khép kín giữa người vay và người giới thiệu cho vay.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo đến người dân cần hết sức cảnh giác, thận trọng trong quá trình vay tiền.
Thực hiện gần chục vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Hải Dương và các địa bàn lân cận.
Ba đối tượng vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Vũ Văn Công, Nguyễn Văn Mạnh và Đỗ Văn Vinh, trong đó Công là đối tượng cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, từ đầu tháng 1 năm 2020, ba đối tượng đã cùng nhau.
Thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy, chủ yếu là các xe máy đắt tiền và dễ tiêu thụ trên thị trường.
Thời gian gây án chủ yếu diễn ra vào ban đêm.
Các đối tượng thường đi xe máy lòng vòng các khu dân cư, các cụm khu công nghiệp và các tỉnh lân cận.
Khi phát hiện sơ hở sẽ đột nhập vào bên trong.
Sau đó dùng kìm cắt thủy lực vam phá khóa để bẻ khóa xe máy và lấy trộm.
Đáng chú ý vào rạng sáng ngày 8 tháng 2, các đối tượng đã cùng nhau thực hiện trộm cắp 4 chiếc xe máy.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Cương, khu công nghiệp Lai Cách đóng trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục đấu tranh mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Tiếp sau đây biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước của tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lâm Văn Toản, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 3, xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, có sẹo chấm ở mí mắt phải.
Và đối tượng Trần Trí Gọn, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Phong Lưu, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau. Bên cạnh đó, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Hoàng Phi, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Xẻo Ngay, xã Viên An Đông, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi nổi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.